Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Kiến An, công an thành phố Hải Phòng vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Buôn bán hàng cấm xảy ra trên địa bàn.
Trước đó, tổ công tác của đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an quận Kiến An đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Minh.
Ở tổ 15 phường Trần Thành Ngọ, điều khiển xe máy có hành vi vận chuyển pháo nổ.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 5 bọc hàng có trọng lượng là 12,7 kg đều là pháo nổ.
Số pháo nổ này được đối tượng mua tại biên giới phía Bắc về, tiêu thụ với số tiền là 1 triệu đồng một cuộn pháo.
Thưa quý vị, theo lực lượng chức năng, những ngày giáp Tết Nguyên đán luôn được xem là thời điểm vàng của việc buôn bán trái phép pháo nổ các loại.
Và chính vì vậy, lực lượng công an trên cả nước đang quyết liệt triển khai đồng bộ các phương án đã góp phần đấu tranh, ngăn chặn.
Có hiệu quả các hành vi vi phạm về pháo trong và sau Tết Nguyên đán.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại tỉnh Nghệ An.
Cuối tháng 12 năm 2021, Công an huyện Diễn Châu đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Kiên và Nguyễn Văn Thể về hành vi buôn bán hàng cấm.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 5 bao tải bên trong chứa 200 kg pháo nổ.
Còn mới đây, qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an Nghệ An phát hiện một đường dây mua bán pháo nổ trên địa bàn huyện Yên Thành, thu giữ gần 30 kg.
Là đối tượng ở địa bàn và móc nối cấu kết với các đối tượng ở ngoài địa bàn và thậm chí là các đối tượng liên quan đến hoạt động qua biên giới, đường biên.
Nó đưa pháo vào nội địa và sau đó bán cho các đối tượng này.
Vì vậy là chúng tôi phải tập trung rất là nhiều lực lượng, phương tiện để đi đến các địa bàn, những địa bàn xác minh, nắm địa bàn và xác minh các đối tượng.
Và cái phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại đối tượng này thì nó lợi dụng tình hình dịch bệnh và lợi dụng cái cung đường.
Nó không đi vào những thời điểm bình thường mà nó đi chọn vào những thời điểm là đêm khuya hoặc là mờ sáng.
Và thậm chí là nó đi ở những cái cung đường có những đoạn là nó đi tránh vào cái khu vực trung tâm để tránh cái sự kiểm soát của lực lượng chức năng.
Theo các lực lượng chức năng, tất cả các loại pháo trên thị trường chủ yếu do nước ngoài sản xuất, được tuồn về Nghệ An và các tỉnh.
theo đường buôn lậu qua các cửa khẩu biên giới phía Bắc đều nằm trong danh mục cấm, kể cả pháo hoa.
Tuy nhiên hiện nay lực lượng chức năng.
Mới chỉ ngăn chặn được ở khâu vận chuyển, còn việc tàng trữ, buôn bán lén lút thì việc kiểm tra, thu giữ rất khó. Các cơ quan ban ngành đã vào cuộc rất quyết liệt, đặc biệt là công tác tuyên truyền vận động với các người dân không sử dụng pháo trong các ngày lễ, ngày Tết Nguyên đán. Và đặc biệt là chúng tôi.
Cũng là huy động các lực lượng đến các cơ sở kinh doanh, rồi các đối tượng có tiền sử về sử dụng pháo để ký cam kết không vi phạm về pháo.
Cùng với đó, Công an tỉnh Nghệ An cũng đã tăng cường công tác tuyên truyền, phát động toàn dân tham gia phát hiện, tố giác.
Không tham gia, không bao che tiếp tay cho buôn lậu, mua bán, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép pháo nổ.
Bởi điều quan trọng nhất vẫn là ý thức tự giác của người dân trong việc chấp hành nghiêm túc các quy định.
Và kiên quyết nói không với các hành vi buôn bán, vận chuyển, tàng trữ và đốt pháo nổ.
Sáng nay, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phối hợp cùng với lực lượng chức năng.
Đã kiểm tra một hộ kinh doanh đồ gỗ trên địa bàn huyện Tịnh Biên và đã phát hiện tạm giữ 4 bộ bàn ghế.
Làm bằng gỗ cẩm và gỗ hương nghi vấn nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Lương Minh Chiến, chú tại xã An Cư, huyện Tịnh Biên có xuất trình hóa đơn chứng từ.
Để chứng minh nguồn gốc bốn bộ bàn ghế nhập khẩu từ châu Phi với chất liệu là gỗ hương và gỗ cẩm.
Tuy nhiên thì tổ công tác nghi vấn hóa đơn chứng từ ông Chiến cung cấp không đúng với thực tế số bộ bàn ghế được kiểm tra.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Và tạm giữ hình sự Đoàn Thế Trung sinh năm 1991 và Nguyễn Thanh Tùng sinh năm 1998.
Đều ở tỉnh Thanh Hóa vì hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đầu năm 2021, hai đối tượng Trung và Tùng đã câu kết cho người dân vay với lãi suất từ 243% một năm đến 387% một năm.
Bước đầu xác định tổng số tiền hai đối tượng đã cho vay là 680 triệu đồng.
Quá trình hoạt động cho vay lãi nặng, hai đối tượng trên đã sử dụng tên gọi khác nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây thì tại huyện Cát Tiên của tỉnh Lâm Đồng đã xuất hiện tình trạng đó là nông dân gom nhặt lá măng cụt bán cho thương lái.
với giá bán từ khoảng 20 đồng đến 25 đồng một kg.
Và điều đáng nói là thời điểm này, cây măng cụt đang trong thời kỳ chuẩn bị ra hoa và ra quả của niên vụ năm 2022.
Vào ngày 12 tháng 1, thì Ủy ban Nhân dân huyện Cát Tiên, tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa có văn bản gửi Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hội nông dân, trung tâm nông nghiệp và Ủy ban nhân dân các xã.
Thị trấn trên địa bàn yêu cầu khẩn trương tuyên truyền và khuyến cáo nông dân không được chặt cành, tán cây măng cụt để lấy lá bán cho thương lái.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân huyện Cát Tiên cũng yêu cầu ngành chức năng thường xuyên kiểm tra và nắm bắt các thương lái đến địa phương để thu mua lá măng cụt.
Xử lý nghiêm các vi phạm nếu có và theo dõi nắm bắt những bất cập phát sinh của việc thu mua lá măng cụt này để có thể có những biện pháp xử lý kịp thời.
Thưa quý vị, mới đây thì Ủy ban nhân dân thành phố Hà.
Nội cũng vừa chấp thuận cho quận Hoàn Kiếm sử dụng vỉa hè để kinh doanh buôn bán và phục vụ du khách.
Ngay lập tức, quy định này có một phần lạ lùng đã thu hút được sự quan tâm đặc biệt từ phía dư luận.
Vỉa hè là của người đi bộ.
Và đây là phần vỉa hè được ưu tiên dành cho người đi bộ tại phố Lê Phụng Hiểu, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Sau khi Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cho phép quán cà phê này giành lấy 1,5 mét vỉa hè của người đi bộ để kinh doanh, khoảng 50 cm không hơn là của người đi bộ. Chắc hẳn nhiều người đi bộ sẽ cảm thấy rất thỏa mãn với.
Thì người đi bộ ở đâu? Thì chẳng nhẽ đi xuống lòng đường mà lòng đường thì lại không được rồi. Nhưng mà bây giờ là cho kinh doanh thì lại.
Không thường đường thông hề thoáng mà rồi thì càng thêm phức tạp thêm. Trong cái tình hình, thực ra là trong cái tình hình dịch này.
khoảng năm mươi cm không hơn là của người đi bộ

Nhu cầu để nó tạo một sự công bằng và tạo ra cái mặt bằng giá thị trường. Từ lâu, hoạt động kinh doanh buôn bán trên vỉa hè vốn đã tồn tại, bất chấp các biện pháp ngăn chặn. Thế nhưng chỉ đến bây giờ, việc kinh doanh buôn bán này mới thực sự được Hà Nội hợp pháp hóa.
Và từ nay, vỉa hè sẽ gánh thêm một nhiệm vụ mới.
Vỉa hè giờ không còn là của riêng người đi bộ nữa.
Nó còn là của xe máy, của ô tô và của cả những quán cà phê nữa.
Tiếp theo bản tin, xin mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi những tin tức về kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Theo thông tin từ Cục Hàng không Việt Nam.
Nhu cầu hành khách đi lại bằng đường hàng không trong giai đoạn này tăng mạnh trở lại.
Với hệ số sử dụng ghế đều đạt trên 70.
từ ngày hai mươi chín tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một đến ngày mười tháng một năm hai nghìn hai mươi bốn
Các hãng hàng không Việt Nam khai thác 4,48 nghìn chuyến bay.
Vận chuyển hơn 547.000 khách với hệ số sử dụng ghế trung bình đạt 64%.
Từ ngày 17 tháng 1, tỉnh Lạng Sơn tạm dừng tiếp nhận xe hoa quả tươi.
Đến cửa khẩu của tỉnh này để xuất khẩu sang Trung Quốc. Sáng nay, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Đại sứ quán Trung Quốc.

Tài sản. Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 1, ba đối tượng đã giả khách làm mua điện thoại đến nhà một cư dân ở tầng 3 trung cư HH1A Linh Đàm để giao dịch.
Trong lúc chủ nhà lấy điện thoại cho khách xem, một trong ba người đã dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt gia chủ.
Sau đó các nghi phạm lao vào đánh, dùng băng dính bịt miệng, trói nạn nhân rồi lục lọi lấy đi ba điện thoại.
Theo lực lượng chức năng, các nghi phạm có độ tuổi từ 25 cho tới 35.
Trong đó thì hai nghi phạm mặc áo khoác màu đen, đội mũ đen.
Nghi phạm còn lại mặc quần tối màu, áo khoác màu trắng, đội mũ trắng, đeo ba lô tối màu.
Lại có thêm đối tượng có bệnh án tâm thần nhưng điều hành đường dây cho vay lãi nặng với lãi suất lên đến 300% một năm.
Đường dây tội phạm nguy hiểm này đã bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội đấu tranh triệt phá.
Trong đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Đối tượng Kiều Văn Tiến là đối tượng cầm đầu.
Đường dây tội phạm này, Tiến có một tiền án về tội giết người, một tiền sự về tội cố ý gây thương tích.
Tiến là phạm nhân đang điều trị bắt buộc tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Tháng 5 năm 2021, Tiến lợi dụng sơ hở của bệnh viện đã bỏ trốn khỏi nơi điều trị, ra ngoài điều hành đàn em cho vay lãi nặng.
Tôi khoảng 2018 tôi đi chữa bệnh tâm thần Trung ương 1.
Tôi từ 30 tháng 4 tôi đã trốn khỏi bệnh viện tâm thần.
Để che giấu thân phận và những hoạt động phạm tội của mình, Kiều Văn Tiến đã thuê trung cư để ẩn náu và điều hành các đàn em cho vay lãi nặng.
Địa bàn hoạt động của ổ nhóm này là quận Long Biên, huyện Gia Lâm và thành phố Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Mức lãi suất mà ổ nhóm của Kiều Văn Tiến cho khách hàng vay là từ 128,5 đến 192% một năm.
Theo cơ quan công an, việc điều tra triệt phá ổ nhóm này gặp rất nhiều khó khăn do sự tinh quái của các đối tượng trong các hành vi hoạt động phạm tội.
Tiến là đối tượng rất lưu manh, côn đồ và cái thủ đoạn che giấu của Tiến thì phải nói là hết sức tinh vi.
Tiến đứng ra nhờ một đàn em tên là Đạt để thuê một cái phòng ở trên chung cư Eco Home, sau đó trốn ở đó.
Hàng ngày thì Tiến không ra mặt mà giao cho các đàn em đi thu nợ, thu họ về đóng cho Tiến.
Tiến không bao giờ là ra mặt để thực hiện một hành vi phạm tội.
Theo nhận định của cơ quan công an, thời điểm cuối năm, tội phạm tín dụng đen đang gia tăng hoạt động.
Đặc biệt năm nay, nhiều người dân sẽ gặp khó khăn về kinh tế do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Từ đó cũng kéo theo nhiều vấn đề bất ổn về an ninh trật tự.
Do vậy, để phòng ngừa ngăn chặn hiệu quả loại tội phạm này, cần có những giải pháp quyết liệt hơn nữa.
Chúng tôi cũng xem xét là đề nghị kiến nghị với Ủy ban nhân dân thành phố là Hội đồng nhân dân chỉ đạo với các sở ban ngành.
Xem xét liên quan đến cái vấn đề cấp phép và thu hồi giấy phép đối với các hiệu cầm đồ và kinh doanh có điều kiện.
Tôi thấy vẫn còn cái việc rất là khó khăn.
Nhiều cái đơn vị rất là vi phạm, sau khi đó là đề nghị để thu hồi rút giấy phép.
Nhưng cái việc cũng vẫn rất là khó.
Để làm sao mà có những cái chế tài để xử lý mạnh trong những lĩnh vực này thì mới giải quyết được cái vấn đề tín dụng đen.
Việc đấu tranh với các loại tội phạm, trong đó có tội phạm tín dụng đen.
Đã nằm trong kế hoạch cao điểm đấu tranh trấn áp tội phạm trước, trong và sau Tết Nguyên đán của lực lượng công an thành phố Hà Nội.
Kế hoạch này vẫn đang tiếp tục được triển khai quyết liệt nhằm đem lại bình yên cho người dân thủ đô vui xuân đón Tết.
Tại vùng biển giáp ranh giữa hai huyện Tiên Yên và Vân Đồn của tỉnh Quảng Ninh.
Phòng trinh sát Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 và đoàn trinh sát số 1 đã phối hợp mật phục tiến hành truy đuổi một xuồng máy cao tốc.
Đang sa mạn 300 kg pháo nổ với bẻ gỗ có gắn động cơ.
Khi lực lượng cảnh sát biển di chuyển đến gần vị trí, lợi dụng thời tiết sương mù, trời tối, gió mùa đông bắc, các đối tượng đã lên xuồng máy bỏ chạy.
Hai tổ công tác đã tiến hành truy đuổi nhưng không bắt giữ được các đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng cảnh sát biển đã thu giữ được một mảng gỗ không có số hiệu, có gắn động cơ.
Quá trình kiểm tra đã phát hiện trên mảng gỗ chở 45 hộp cát tông có chứa pháo nổ mang nhãn hiệu Trung Quốc.
Trọng lượng mỗi hộp từ 7 kg đến 8 kg, tổng trọng lượng khoảng gần 300 kg.
Công an tỉnh Thái Nguyên vừa phát hiện một đối tượng có hành vi tàng trữ giết mổ một cá thể động vật là hổ để nấu cao.
Ngày 6 tháng 1, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Thái Nguyên phối hợp với Công an thị xã Phổ Yên.
Bắt quả tang tại hộ gia đình Ngô Văn Quân sinh năm 1971.
Trú tại xã Tiên Phong đang diễn ra hoạt động giết mổ một cá thể động vật là hổ để.
Vật chứng thu giữ tại chỗ gồm một cá thể hổ đông lạnh, một bộ xương hổ, hai bộ da hổ, một đầu sơn dương đông lạnh và các loại xương thịt động vật.
Khám xét nơi ở của Ngô Văn Quân, cơ quan công an phát hiện 1.578 gói cao thành phẩm, 21 lọ thủy tinh đựng chất lỏng có ghi mật gấu tươi.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phổ Yên đã tạm giữ hình sự đối với Ngô Văn Quân để làm rõ theo quy định của pháp luật. Tiếp tục với những tin tức khác, Bộ trưởng Bộ Y tế vừa ký ban hành chỉ thị số
tiếp tục với những tin tức khác
Đối với biến chủng Omicron, các đơn vị y tế phân công trực 24 trên 24 giờ hợp lý, khoa học, hiệu quả, niêm yết công khai danh sách trực hàng ngày theo quy định.
Phối hợp với các đơn vị liên quan đảm bảo an ninh trật tự, an toàn phòng chống cháy nổ, xử lý, giải quyết kịp thời hiệu quả các công việc, tình huống phát sinh, nhanh chóng trở lại hoạt động bình thường ngay sau kỳ nghỉ Tết.
Quan tâm tổ chức tốt việc thăm hỏi, động viên đối với các cán bộ y tế công tác tại đơn vị, đặc biệt là các bác sĩ, người tham gia công tác phòng chống dịch COVID-19.
Chỉ đạo các cơ sở y tế xây dựng kế hoạch tổ chức chăm sóc tốt, thăm hỏi, chúc Tết người bệnh điều trị nội trú, đặc biệt người có hoàn cảnh khó khăn, người nghèo, người thuộc diện chính sách.